Đà Nẵng, công dân trực tiếp đánh giá cán bộ công chức.
Tạo dựng một nền sản xuất sạch, đảm bảo sức khỏe người tiêu dùng, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Đó cũng là lý do Diễn đàn Doanh nhân nữ Việt Nam năm nay lựa chọn chủ đề Phụ nữ và nền kinh tế xanh.
Khẳng định vai trò không thể thiếu của cộng đồng doanh nhân nữ Việt Nam vì một nền kinh tế xanh và hội nhập.
Tại diễn đàn, các diễn giả cùng các vị đại biểu và khách mời đã cùng nhau thảo luận về tiềm năng.
Của phụ nữ trong phát triển nông nghiệp gắn với phát triển bền vững, chia sẻ kinh nghiệm.
Sáng kiến trong việc áp dụng khoa học công nghệ theo hướng thân thiện với môi trường.
Đồng thời khẳng định vai trò và vị thế của doanh nhân nữ trong xây dựng nền kinh tế xanh của Việt Nam.
Có thể nói, trong những năm qua, chúng ta đã quan tâm đến việc xây dựng một mô hình kinh tế bền vững.
Hướng đến cải thiện sức khỏe con người và công bằng xã hội.
Đồng thời giảm thiểu những rủi ro môi trường và sự khan hiếm sinh thái.
Phụ nữ nói chung và các doanh nhân nữ nói riêng ngày càng đóng vai trò hết sức quan trọng.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của mỗi quốc gia.
Và phụ nữ cũng là người đi tiên phong trong việc thực hiện trách nhiệm xã hội.
Và đóng góp quan trọng trong xây dựng một nền kinh tế xanh.
Theo các chuyên gia, trong những năm qua, kinh tế của Việt Nam đã bắt đầu quan tâm.
Đến mô hình phát triển bền vững, hướng tới cải thiện sức khỏe con người.
và đạt được những thành quả tốt đẹp.
Tuy còn nhiều hạn chế, nhưng nếu biết tranh thủ sự hỗ trợ về tài chính.
Cũng như kỹ thuật, công nghệ, kinh nghiệm quản lý từ cộng đồng quốc tế.
Trong lĩnh vực kinh tế xanh, tăng trưởng xanh, tiếp cận sớm những kiến thức xanh.
Và công nghệ sạch của thế giới thì Việt Nam hoàn toàn có thể chung tay xây dựng.
Một nền sản xuất xanh, sạch và có một môi trường kinh doanh phát triển bền vững.
Trong đó đội ngũ nữ doanh nhân đóng vai trò rất quan trọng. Phụ nữ trong kinh doanh hay là doanh nhân nữ là một cái chủ đề hết sức là quan trọng, không chỉ ở Việt Nam và ở khu vực và trên thế giới. Ngày nay ở những diễn đàn lớn ở Liên Hợp Quốc hay là diễn đàn kinh tế thế giới thì người ta cũng nói rất nhiều về vai trò của phụ nữ trong điều hành và quản lý kinh tế, trong xây dựng nền kinh tế. Chính vì vậy mà có thể nói rằng.
Người phụ nữ nói chung cũng như người phụ nữ Việt Nam, doanh nhân Việt Nam.
Doanh nhân nữ Việt Nam đóng vai trò hết sức quan trọng trong cái việc xây dựng kinh tế.
Và đặc biệt là khi chúng ta hướng tới một nền kinh tế xanh, một nền nông nghiệp xanh.
Một nền công nghiệp xanh và nói chung là một cái nền kinh tế ít phát thải.
Để hướng tới một nền tăng trưởng bền vững.
Bên cạnh diễn đàn doanh nhân nữ Việt Nam, các hoạt động bên lề như tổ chức gian hàng.
Trưng bày giới thiệu sản phẩm của các doanh nhân nữ Việt Nam.
Chương trình Gala Dinner.
2017 cũng đã được tổ chức tạo cơ hội để các doanh nhân nữ toàn quốc.
Kết nối kinh doanh, quảng bá sản phẩm và xây dựng thương hiệu.
Đồng thời là dịp để các nữ doanh nhân Việt Nam thể hiện tài năng.
Sự sáng tạo của mình trong nghệ thuật nhân kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Tối qua tại thành phố Hải Phòng, lễ hội truyền thống nữ tướng Lê Chân.
Được chính thức tổ chức trọng thể.
Hàng nghìn người dân thành phố Hoa Phượng Đỏ và du khách thập phương.
Đã nô nức dự hội, thể hiện lòng thành kính với người.
Nữ tướng được tôn vinh là thành hoàng đất cảng.
Theo thần tích, nữ tướng Lê Chân là người có công lập ấp.
Tạo dựng lên An Biên Trang, thành phố Hải Phòng ngày nay.
Tưởng nhớ công đức to lớn của người nữ tướng.
Nhân dân đã tôn vinh bà là thánh mẫu.
Cứ đến ngày tám tháng 2 âm lịch hàng năm.
Người dân đất cảng lại tưng bừng tham dự lễ hội.
Với lòng thành kính tri ân sâu sắc.
Năm 2017, lễ hội được tổ chức với nhiều điểm mới.
Như các chương trình văn nghệ.
Dân gian, diễn xướng chầu văn, hát dân ca.
Các trò chơi dân gian, chợ quê, biểu diễn võ dân tộc.
Lân sư, chống hội.
Lễ hội truyền thống nữ tướng Lê Chân đã tạo nên nét đẹp văn hóa.
Của người dân đất cảng, góp phần quảng bá các điểm du lịch tâm linh.
Trên địa bàn thành phố ngày càng thu hút đông đảo du khách.
Trong và ngoài nước đến tham quan, dân hương, tham dự các hoạt động.
Cũng trong tối qua, tại đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, hàng ngàn người dân và du khách.
Tại đây đã theo dõi đêm chung kết cuộc thi Duyên dáng áo dài hai nghìn.
Đây là một hoạt động nổi bật nằm trong khuôn khổ.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ tư năm 2015.
Cuộc thi duyên dáng áo dài 2017 chỉ trong thời gian ngắn phát động.
Ban tổ chức đã nhận được hơn 1.730 lượt cá nhân đăng ký ở bảng A.
Và hơn 250 lượt tập thể đăng ký ở bảng B.
Đây là một cái nét.
Độc đáo của lễ hội áo dài.
Bởi bên cạnh sự trình diễn chuyên nghiệp của các bộ sưu tập của các nhà thiết kế.
Nổi tiếng của cả nước, của những người mẫu rất chuyên, tự tin đi trên sàn catwalk.
Thì đó là những bước đi rất là mộc mạc, dễ thương của các bạn nữ.
Đến từ các tổ chức hội liên hiệp phụ nữ.
Và các tổ chức công ty đơn vị trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Với một cái tình yêu áo dài, với sự tự tin khi mặc.
Trên mình trang phục áo dài đã có một sự chuẩn bị rất là công phu.
Chu đáo và tiếp tục mang một cái thông điệp áo dài đẹp trong mọi ngữ cảnh.
Đẹp trong đời thường, đẹp trong những lễ hội.
Đẹp trong những giây phút rất là thiêng liêng của đời người con gái.
Giải nhất đồng đội được trao cho đơn vị Hội Liên hiệp Phụ nữ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Giải nhất cá nhân nam cho thí sinh Mai Thanh Duy.
Giải nhất cá nhân nữ cho thí sinh Nguyễn Thị Thanh Thảo.
Và giải nhất cá nhân dành cho độ tuổi trên 35 cho thí sinh Trần Thị Lan Hương.
Hội thi duyên dáng áo dài 2017 đã tôn vinh nét đặc sắc của trang phục áo dài.
Thể hiện được cốt cách sang trọng, duyên dáng của người mặc chiếc áo dài Việt Nam.
Định hướng chuẩn về vẻ đẹp của áo dài tạo được sự lan tỏa và hưởng ứng của nhân dân thành phố.
Các doanh nghiệp, cơ quan, ban ngành đoàn thể và du khách quốc tế.
Thông qua đó, góp phần đưa áo dài trở thành trang phục quen thuộc của người dân thành phố.
Từ sinh hoạt đời thường đến các sự kiện trọng đại.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay ngày 6 tháng 3.
Bộ phận không khí lạnh đã tiến gần đến các tỉnh vùng núi phía Bắc nước ta.
Dự báo từ chiều nay, miền Bắc có thể chuyển mưa rét.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Nên ngày sáu tháng 3 ở Bắc Bộ, Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ có mưa và mưa nhỏ rải rác từ đêm.
Gió trong đất liền chuyển hướng đông bắc cấp 2 đến cấp 3, vùng ven biển cấp 3.
Phía Đông Bắc Bộ từ chiều tối và đêm mùng 6 tháng 3 trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C.
Thủ đô Hà Nội có mưa nhỏ, đêm 6 tháng 3 trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất vào đêm và sáng sớm phổ biến từ 15 đến 17 độ C.
Ngày mai mùng 7 tháng 3, không khí lạnh tiếp tục được tăng cường và ảnh hưởng đến hầu hết các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Nên nhiều nông dân tại thành phố Cần Thơ sau khi thu hoạch vụ đông xuân.
Đã lập tức đốt đồng, làm đất để xuống giống vụ hè thu.
Bất chấp khuyến cáo của các ngành chức năng là phải đảm bảo thời gian cách ly giữa hai vụ ít nhất là 3 tuần.
Theo ngành nông nghiệp của thành phố, việc làm này sẽ gây nhiều thiệt hại hơn là lợi ích.
Vụ hè thu 2017, thành phố Cần Thơ dự kiến xuống giống gần 78.000 ha.
Theo lịch thời vụ, vụ lúa này sẽ được xuống giống làm hai đợt.
Đến thời điểm hiện tại, nông dân đã xuống giống được trên 14.000 ha.
Đạt 18% so với kế hoạch.
Nhanh hơn gần 8 hectare so với cùng kỳ.
Nguyên nhân là do tại nhiều quận huyện, nông dân vừa gặt vụ đông xuân hôm trước.
Thì hôm sau đã tranh thủ đốt đồng làm đất để xuống giống tiếp.
Đây là việc làm gây bất lợi cho cây lúa trong vụ hè thu.

Đồng thời một cái nguy cơ mà bà con có thể gặp phải là do bà con không có làm đất tốt để mà chuẩn bị cho cái thời vụ.
Không có cày ải, không có phơi đất.
Thường thì đối với vụ hè thu sớm bà con hay là xả chay.
Như vậy thì là cái nguy cơ ngộ độc hữu cơ rất là lớn.
Từ đầu vụ khi mà chuẩn bị xuống giống làm đất.
Như là trạm khuyến nông, bảo thực vật cũng theo sát để tập huấn.
Là cho bà con mình cái cách.
Là làm lúa chất lượng cao nó như thế nào từ khâu đầu đến khâu cuối.
Tất cả các biện pháp đó thì bà con cũng tuân thủ là làm theo, nói chung là tốt.
Việc xuống giống vụ hè thu ngay khi vừa gặt xong vụ đông xuân rất dễ gây ảnh hưởng đến cây lúa.
Hơn nữa, ruộng không được cày ải qua nhiều năm thì năng suất cũng sẽ không cao.
Và phát sinh các sinh vật gây hại lây lan từ vụ này sang vụ khác.
Mà có cái dịch bệnh gì nâu đi.
Thì mình tập trung, mình các ngành khuyến nông là khuyến cáo thì mình tập trung xuống là dịch dập.
Trong việc dịch trong vòng 3-4 ngày thì tập trung vậy là nó diệt đồng bộ.
Thay vì mình diệt nhỏ lẻ rải rác thì nó không hiệu quả là tốn chi phí.
Theo ngành nông nghiệp khuyến cáo thì bà con sau khi thu hoạch lúa đông xuân xong.
Mình phải giảng dụ ít nhất là cũng phải 3 tuần lễ.
Làm đất kỹ, dọn sạch rơm rạ trên đồng, lúa chét trên đồng.
Để mà thực hiện cái vụ tiếp theo an toàn và đảm bảo tình hình dịch hại.
Do giá lúa đầu vụ đang ổn nên bà con muốn nhanh chóng làm vụ tiếp theo.
Để bán được giá cao. Tuy nhiên, những biến động của thị trường thì không thể lường trước được.
Cho nên việc tuân thủ lịch thời vụ và khuyến cáo của ngành chức năng.
Để bảo đảm năng suất chất lượng lúa là điều hết sức cần thiết.
Nhiều năm trước khi phong trào nuôi tôm phát triển.
Nhiều hộ dân ở ven sông Kinh, thành phố Quảng Ngãi đã lấn sông, đắp bờ, xây hồ.
Tình trạng này đã khiến sông Kinh bị tắc, tàu thuyền không thể lưu thông.
Và kéo theo nhiều hệ lụy khác.
Từ nhiều năm qua, ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi cũng đã nhiều lần họp bàn.
Nhưng đến nay vẫn chưa giải quyết rứt điểm được tình trạng lấn sông nuôi tôm.
Những hồ tôm bỏ hoang nhiều năm, nhà tròi, bạt tre, hệ thống ống nước.
Sục hồ tôm ngổn ngang, tất cả đều không có vết tích của hoạt động nuôi trồng gần đây.
Nhiều năm qua, ông Đỗ Nhuận ở xã Tịnh Khê đã quen với cảnh bỏ hoang của những hồ tôm này.
Chứng kiến dòng sông ngày càng nhỏ hẹp, chết dần bởi sự hoang hóa, ông không khỏi xót xa. Tàu thuyền vô ra được, ghe thuyền vô ra được. Bây giờ họ lấn sông, họ lấn, họ nó rộng miết ngoài kia. Bây giờ họ lấn miết vô đây rồi, bây giờ bác cũng có yêu cầu sở có con thiệp gì đó mà anh tự nhiên.
Sông Kinh dài hơn 6 km kéo dài từ Cửa Đại về cửa Sa Kỳ qua các xã ven biển của thành phố Quảng Ngãi.
Từ năm 2000, khi phong trào nuôi tôm phát triển mạnh.
Người dân ồ ạt xây hồ nuôi tôm theo kiểu mạnh ai người nấy làm.
Hơn 50 hồ nuôi tôm tự phát ngay.
Trên dòng sông với độ dài 2 km, lòng sông rộng 40 đến 50 m thì nay chỉ còn 10 m.
Hồ tôm chiếm dụng, sông Kinh ngày càng hẹp dần.
Dòng chảy thay đổi và tình trạng sạt lở hai bên bờ sông ngày càng nghiêm trọng.
Không được tháo dỡ, những chất thải từ các hồ nuôi tôm gây ô nhiễm ảnh hưởng đến người dân các xã vùng ven. Cái dòng sông mà nó rộng là coi như là nó dễ thoát hơn, nhưng bây giờ nó ứ đọng là nó nhỏ lại thì cái dòng sông ví dụ như gặp mùa.
Thực trạng người dân chiếm dụng sông Kinh để nuôi tôm đã xảy ra.
Từ nhiều năm qua, địa phương đã nhiều lần kiến nghị giải tỏa, nạo vét phục hồi lòng sông.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi cũng đã khảo sát đánh giá thực trạng để giải quyết những hệ lụy trên.
Nhưng cho đến nay, phương án nạo vét phục hồi, trả mặt bằng lòng sông Kinh vẫn chưa thực hiện.
Chưa có cái hướng để xử lý cái việc này.
Nó đòi hỏi cần phải có cái thời gian và kinh phí để rồi thực hiện cái việc tháo dỡ và cái thông nạo vét thông luồng.
Xuất phát từ phong trào nuôi tự phát và quản lý không chặt chẽ.
Của chính quyền địa phương, tình trạng lấn sông nuôi tôm đã gây nhiều hệ lụy trong thời gian dài.
Không chỉ mất kinh phí, thời gian để khắc phục hậu quả.
Hệ lụy này còn ảnh hưởng lớn đến việc quy hoạch phát triển đô thị của thành phố Quảng Ngãi.
Do vậy cần có những giải pháp khẩn cấp để khôi phục lại tuyến sông Kinh.
Chấm dứt những hệ lụy kéo dài trong thời gian qua.
Thành phố Đà Nẵng vừa triển khai mô hình công dân trực tiếp đánh giá.
Cán bộ công chức.
Theo đó, người dân trực tiếp chấm điểm năng lực phục vụ của công chức.
Tiếp nhận và giải quyết hồ sơ tại từng xã phường.
Từ khi triển khai, tinh thần và thái độ phục vụ của cán bộ công chức.
Đã có sự thay đổi rõ nét.
Với màn hình cảm ứng hiện rõ đầy đủ thông tin và có cả hình ảnh của cán bộ công chức.
Người dân tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê có thể dễ dàng đánh giá.
Về chất lượng phục vụ nếu có vướng mắc xảy ra trong khi thực hiện thủ tục hành chính.
Những người nào không được.
Là tôi sẽ đánh giá không được.
Mà cái nào được là tôi được quyền tôi đánh giá được ở trong máy móc.
Và cũng trực diện trực tiếp ngay trong máy.
Tôi rất là hài lòng công việc của phường.
Những đánh giá về sự hài lòng hay không hài lòng của người dân.
Về thái độ phục vụ, thời gian thực hiện thủ tục.
Đều được chuyển trực tiếp đến hệ thống quản lý chung của toàn thành phố.
Trên cơ sở những góp ý này, mỗi cấp chính quyền sẽ có những giải pháp kịp thời.
Để hướng đến mục tiêu phục vụ người dân tốt hơn.
Tôi thấy là.
Khi mà đánh giá ở mỗi phường á, mà nó đi về thẳng thành phố.
Thì thấy là rất là tốt.
Vì khi đó là ở mỗi phường xã sẽ được thành phố nó quản lý tốt hơn.
Không có sự bao che cho người này người kia.
Từ sự góp ý đánh giá của người dân.
Những cán bộ trực tiếp tiếp xúc với người dân.
Nhất là ở các cấp xã, phường trên địa bàn thành phố.
Đã có sự chuyển biến rõ rệt.
Đối với những trường hợp mà công dân đánh giá không hài lòng.
Chúng tôi kiểm tra xác minh nếu đúng để nhân dân phản ảnh.
Thì lãnh đạo Ủy ban nhân phường sẽ mời công chức liên quan.
Sẽ phê bình, kiểm điểm đúng đắn kịp thời.
Làm sao để nâng cao mức độ hài lòng của tổ chức công dân.
Khi liên hệ giải quyết thủ tục tại phường.
Thời gian qua, thành phố Đà Nẵng đã có nhiều mô hình hay.
Trong công tác cải cách hành chính.
Trong đó tại mỗi cơ quan đơn vị hành chính sự nghiệp.
Trên địa bàn thành phố đều có những mô hình riêng.
Phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.
Hướng đến xây dựng chính quyền phục vụ công dân.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên bắn thử 4 tên lửa đạn đạo.
mỹ cắt giảm mạnh viện trợ nước ngoài trong năm hai nghìn mười bảy

Sáng sớm ngày hôm nay, Triều Tiên vừa phóng 4 tên lửa đạn đạo.
Từ một căn cứ tên lửa gần khu vực Tongchang-ri.
Ngay lập tức, chính phủ Nhật Bản và Hàn Quốc.
Đã có những phản ứng về động thái này.
Vụ phóng diễn ra lúc 7 giờ 36 phút giờ địa phương.
Tức 5 giờ 36 phút giờ Hà Nội.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho biết.
Tokyo đã trao công hàm phản đối tới Triều Tiên.
Bởi ba trong số bốn tên lửa đạn đạo mà Bình Nhưỡng bắn đi.
Đã rơi xuống vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản.
Vụ thử này rõ ràng cho thấy tầm cao mới.
Về sự đe dọa quân sự từ Triều Tiên.
Hàn Quốc và Mỹ đang tiến hành phân tích cận cảnh.
Và xem xét các thông tin tiếp theo.
Chúng tôi cũng cần phải nhanh chóng triển khai.
Hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối.
Phía Hàn Quốc cho biết các tên lửa này đã bay khoảng.
và quyền tổng thống kiêm thủ tướng hàn quốc hoàng kyu an
sẽ chủ trì một cuộc chiến đấu

Họp của Ủy ban Thường trực Hội đồng An ninh Quốc gia.
ngay trong ngày hôm nay để thảo luận về vấn đề này.
Hội đồng Đối ngoại Liên minh châu Âu EU bắt đầu phiên họp chung.
Giữa các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng.
Dưới sự chủ trì của đại diện cấp cao.
phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại EU.
Nhằm bàn thảo chiến lược chung về an ninh quốc phòng.
Hội đồng Đối ngoại EU sẽ đánh giá kế hoạch.
Triển khai chiến lược chung châu Âu về an ninh.
Và quốc phòng, các đề xuất nhằm tăng cường.
Hợp tác giữa EU và Tổ chức Hiệp ước.
Bắc Đại Tây Dương NATO, kế hoạch hành động.
Quốc phòng châu Âu do Ủy ban châu Âu đề xuất.
Nhằm tăng cường năng lực và đẩy mạnh.
Hoạt động nghiên cứu quốc phòng.
Cũng theo kế hoạch, Hội đồng đối ngoại sẽ dành.
Thời gian xem xét tình hình hiện nay.
Tại Tây Ban Căng về tiến trình hòa bình.
Tại Trung Đông và quan hệ với chính quyền.
Mới của Mỹ trong tương lai. Kết quả.
Của cuộc họp Hội đồng Đối ngoại hôm nay.
Sẽ là cơ sở cho báo cáo trình hội.
Nghị thượng đỉnh EU diễn ra trong.
Các ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 3 tới.
Chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Dự định đề xuất những cắt giảm.
Khá mạnh viện trợ nước ngoài của Mỹ.
Trong bản dự thảo ngân sách công bố.
Ngày 16 tháng 3 tới.
Giám đốc văn phòng quản lý và ngân sách.
Nhà Trắng Mick Mulvaney khẳng định.
Việc cắt giảm này sẽ giúp chính quyền.
Có nguồn kinh phí để tăng ngân sách.
Quốc phòng thêm 54 tỷ đô la theo đề xuất.
Chính quyền của Tổng thống Trump.
Dự định đề nghị Quốc hội cắt giảm.
Khoảng 30% ngân sách dành cho Bộ Ngoại giao.
Và Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ.
Mỗi năm, Mỹ chi tiêu hơn 50 tỷ đô la.
Cho hai cơ quan này chỉ chiếm khoảng 1.
Tổng ngân sách liên bang.
Trong đó đáng lưu ý là kế hoạch cắt giảm 25.
Ngân sách của cơ quan bảo vệ môi trường.
Trong khi đó, Lầu Năm Góc ngốn.
Tới 600 tỷ đô la mỗi năm.
Nhiều nghị sĩ bày tỏ quan ngại.
Về kế hoạch cắt giảm ngân sách này.
Vì cho rằng việc này sẽ làm tổn hại.
Tới nỗ lực chống khủng bố.
Và đảm bảo an ninh quốc gia.
Tiếp tục thông tin về vụ bê bối chính trị.
Đang diễn ra tại Hàn Quốc.
Theo kết quả điều tra mới nhất.
Của nhóm công tố viên độc lập.
Tổng thống Park Geun-hye từng chỉ thị.
Cho cựu cố vấn cấp cao phụ trách kinh tế.
Yêu cầu Samsung hỗ trợ cho các nhóm lợi ích.
vào tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Các công tố viên độc lập cũng làm rõ.
Phía Samsung hỗ trợ khoản tiền.
Hơn 400 triệu won.
Tương đương 360.000 đô la.
Cho bốn tổ chức như liên kết.
Người dân soạn thảo sách giáo khoa.
Để các tổ chức này tán thành.
Và ủng hộ chính phủ hóa sách giáo khoa lịch sử.
Tại thời điểm đó.
Việc thúc đẩy chính phủ hóa sách giáo khoa điện tử.
Nhận được nhiều ý kiến trái ngược nhau.
Giữa hai trường phái bảo thủ và tiến bộ.
Nhóm công tố viên độc lập cho biết.
Đã thu thập được nội dung nói trên.
Qua ghi chép trong cuốn sổ tay.
Của cựu cố vấn cấp cao phụ trách kinh tế.
Hãng hàng không Ấn Độ Air India.
Thông báo đã lập kỷ lục thế giới.
Khi thực hiện chuyến bay vòng quanh địa cầu.
Với phi hành đoàn toàn nữ.
Chuyến bay này nằm trong chuỗi sự kiện.
Của hãng chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ.
Ngày 8 tháng 3.
Chuyến bay mang số hiệu AI 179.
Của hãng Air India.
Đã bay qua Thái Bình Dương.
Từ thủ đô New Delhi.
Đến thành phố San Francisco.
Hôm 27 tháng 2.
Và bay qua Đại Tây Dương.
Trở về lại New Delhi vào ngày 3 tháng 3.
Không chỉ có tổ lái và tổ tiếp viên.
Mà các nhân viên làm thủ tục trên máy bay.
Bộ phận kiểm soát không lưu cũng đều là phụ nữ.
Hãng Air India muốn khuyến khích.
Thêm nhiều phụ nữ tham gia vào ngành hàng không.
Từ chuyến bay này.
Theo truyền thông Ấn Độ, Air India đã tiến hành.
Các thủ tục để trình lên tổ chức Guinness.
Thế giới công nhận kỷ lục trên.